Mỹ và Liên minh châu Âu EU đã thông báo trên 150 quốc gia và vùng lãnh thổ đã ký hiệp ước cam kết mê toan toàn cầu.
Nhằm giảm khí mê tan, tăng khoảng 50 quốc gia tham gia so với thời điểm sáng kiến này được công bố.
Tại hội nghị thượng đỉnh lần thứ 26 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc.
Gọi tắt là COP26 ở Glasgow, Scotland, Vương quốc Anh vào năm ngoái.
Tính đến nay, đã có 95% quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới ký cam kết cắt giảm khí methane.
Tuy nhiên, Trung Quốc và Ấn Độ, hai quốc gia phát thải lớn, vẫn chưa tham gia hiệp ước này.
Cho đến nay, 50 trong số các nước ký hiệp ước này đã công bố các chiến lược chi tiết nhằm giảm khí methane.
Trong ngày hôm nay, tại hội nghị COP27, Mỹ và EU sẽ công bố các sáng kiến khác theo cam kết methane toàn cầu.
Nhằm giải quyết vấn đề phát thải trong các lĩnh vực dầu mỏ, khí đốt, nông nghiệp và chất thải.
Cam kết cắt giảm 30% khí methane gây hiệu ứng nhà kính trong thập kỷ này được xem là một tiêu chí quan trọng.
Trong số các nỗ lực toàn cầu nhằm duy trì mức tăng nhiệt của trái đất không vượt quá 1,5 độ C.
Ngưỡng nhiệt độ mà các nhà khoa học khuyến nghị cần phải duy trì để tránh những tác động tiêu cực nhất do biến đổi khí hậu.